Liên quan đến vụ cây cầu bắc qua sông Cái Đôi Vàm thuộc huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau.
Bị sập trong thời gian hoàn thiện và tổ công tác do Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo thành lập.
Gồm lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải, Sở Xây dựng và các đơn vị liên quan.
Đã đến huyện Phú Tân để kiểm định nguyên nhân sự cố lún trụ gây sập nhịp giữa của cầu.
Tại buổi kiểm tra thực tế, theo đánh giá của các thành viên trong đoàn.
Đây là sự cố nghiêm trọng khi một trụ cầu đã bị lún và một nhiều cầu giữa bị sập hoàn toàn.
Trong khi công trình đã hợp long, vì vậy cần phải có cơ sở khoa học để xác định nguyên nhân.
Bởi việc thi công là làm theo hồ sơ thiết kế, có giám sát chủ đầu tư kiểm tra từng công đoạn.
Nên không thể nhận định nguyên nhân sự cố vào lúc này.
Hiện chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm và rào chắn khu vực xung quanh cầu.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau Lâm Văn Bi cũng yêu cầu các đơn vị liên quan.
Nhanh chóng vào cuộc xác minh nguyên nhân khiến cây cầu bị sập.
Tôi đã chỉ đạo cho Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp với Sở Xây dựng, chủ đầu tư, Ủy ban nhân dân huyện Phú Tân tổ chức một cái tổ công tác và thuê một cái đơn vị tư để xác định nguyên nhân sự cố.
Xác định cái trách nhiệm của các cái bên liên quan, đồng thời đề xuất cái hướng xử lý theo quy định của pháp luật.
Cầu Cái Đôi Vàm có vốn đầu tư khoảng 54 tỷ đồng.
Trong lúc đang chờ hoàn thiện phần lan can thì khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 12.
Người dân hai bờ sông Cái Đôi Vàm thấy một trụ chính cầu vượt sông bị lún dần.
Sau khi trụ này lún khoảng 4 mét, hai nhịp dẫn hai bên sập xuống sông, gây tắc nghẽn giao thông thủy.
Cầu này dài hơn 100 m, rộng 6,5 m.